Công an thành phố Hải Phòng phối hợp cùng các lực lượng chức năng vừa phát hiện một vụ mua bán thiết bị công nghệ cao nhằm mục đích gian lận thi cử.
Trước đó, lực lượng công an phát hiện một đối tượng đang mua bán thiết bị công nghệ phục vụ gian lận thi cử, thu giữ 15 bộ thiết bị.
Mỗi bộ gồm một điện thoại kết nối với một đoạn dây đồng có gắn một micro nhỏ và bốn tai nghe siêu nhỏ dạng hạt kích thước khoảng 2 mm.
Điều tra mở rộng, cơ quan công an đã triệu tập đấu tranh với đối tượng Lê Xuân Tùng, trú tại huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ, là người cung cấp số thiết bị trên và thu giữ thêm tại nhà của Tùng 14 bộ thiết bị, 3 camera ngụy trang.